Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng vừa có ý kiến về việc giải quyết vướng mắc bất cập khi sử dụng quỹ đất, trụ sở làm việc để thanh toán dự án BT xây dựng chuyển giao.
Cụ thể, Phó Thủ tướng giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì, phối hợp với các bộ, cơ quan liên quan hoàn thiện cơ chế thanh toán dự án BT.
Tại dự thảo luật đầu tư theo hình thức đối tác công tư, dự thảo luật PPP.
Trong quá trình tiếp thu ý kiến đại biểu Quốc hội tại kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14, hoàn thiện trình Quốc hội thông qua tại kỳ họp thứ 9.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư có trách nhiệm phối hợp với Bộ Tài chính, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Nghiên cứu đề xuất sửa đổi, bổ sung luật quản lý sử dụng tài sản công, luật ngân sách nhà nước, luật đất đai.
Bảo đảm đồng bộ với dự thảo luật PPP về cơ chế, phương thức thanh toán dự án BT và cơ chế đấu giá.
Sử dụng tài sản công là đất đai để thanh toán hợp đồng BT.